Bà Trương Mỹ Hoa, nguyên Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Quỹ học bổng Vừ A Dính.
Chủ nhiệm câu lạc bộ Vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu đã tổ chức trao học bổng cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Bị ảnh hưởng do bão số 12 và lũ lụt tại Thừa Thiên Huế.
Suất học bổng đã được trao cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Bị ảnh hưởng do bão số 12 và lũ lụt tại thị xã Hương Trà và huyện Quảng Điền.
Mỗi suất học bổng Vừ A Dính trị giá 800.000 đồng.
Và mỗi suất học bổng của câu lạc bộ vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu trị giá 1 triệu đồng.
Đối tượng được tặng đều có hoàn cảnh khó khăn.
Gia đình chịu nhiều thiệt hại do cơn bão số 12 và các trận lũ vừa qua.
Nguyên Phó Chủ tịch nước Trương Mỹ Hoa, Chủ tịch Quỹ học bổng Vừ A Dính.
Chủ nhiệm câu lạc bộ Vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu mong muốn các suất học bổng.
Sẽ hỗ trợ kịp thời đến gia đình các em học sinh, là nguồn động viên khích lệ.
Để các em cố gắng học tập, phấn đấu vươn lên.